Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và bây giờ là thời lượng của bản tin 113 online.
Đồng hành cùng quý vị trong bản tin 113 online là bản biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh.
Vâng, cảm ơn chị Thanh Xuân và Hồng Nhung. Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu sẽ là một số thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội có báo cáo liên quan đến 2 ca dương tính virus SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Đó là bệnh nhân nam làm ở khoa khám bệnh đa khoa tại Bệnh viện 108 và vợ là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc Anh Thư số 9 đường Thông Phong, phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội.
Hiện UBND phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai đã phong tỏa tạm thời và lấy mẫu xét nghiệm các hộ dân ở ngõ 67 Giáp Bát có khoảng 150 người.
Đồng thời, UBND phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa cũng đã phong tỏa hiệu thuốc Anh Thư tại số 9 phố Thông Phong.
Liên quan đến 2 ca F0 trên, bệnh viện 108 đã xét nghiệm.
Trường hợp là F1 và có liên quan đến bệnh nhân.
Kết quả đều âm tính.
Vào tối ngày 22 tháng 10, UBND phường Giáp Bát đã phát thông báo khẩn rà soát những người đến các địa điểm liên quan đến hai ca dương tính từ ngày 16 tháng 10 cho đến ngày 22 tháng 10.
Cụ thể, cửa hàng tạp hóa số 67 đường Giáp Bát, hàng rau trước số nhà 6868A đường Giáp Bát, hàng thịt số nhà 89 đường Giáp Bát.
Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành, tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
18 giờ.
mười tám giờ một ngày cuối tuần
Tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự.
Thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần, chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã.
Đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và bắt xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền, đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận cái kết quả của kết hợp, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Trên cơ sở kế hoạch của đoàn công an thành phố, đảng ủy ban là chỉ.
Đạo lực lượng công an xã, lực lượng quân sự, cán bộ công chức là tham gia phối hợp tuần tra khép kín trên địa bàn.
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ, một trường hợp có hành vi đánh bài, 4 trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ, 2 trường hợp là tạm giữ mô tô các loại và giải tán là 30 nhóm thanh niên.
Tụ tập uống rượu bia ở cộng đồng. Tổ tuần tra xã Phước Đồng.
Quá trình tuần tra làm nhiệm vụ, tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy, đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang, tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức đánh bài trong quán nước.
Tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán.
Một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định. Tính từ đầu tháng 10 đến nay.
Đoàn thanh niên công an phố Trang cũng đã phát hiện, đồng thời lập biên bản 12 trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, tạm giữ 5 xe mô tô các loại, giải tán 49 nhóm tụ tập sử dụng rượu bia, đồng thời yêu cầu 110 trường hợp trở vào nhà khi ra ngoài đường không thực sự cần thiết. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã bàn giao cho công an xã ba đối tượng có dấu hiệu của hành vi đánh bạc trái phép, 14 trường hợp bàn giao cho Ủy ban nhân dân xã.
Xử lý vi phạm hành chính liên quan đến không đeo khẩu trang khi đi ngoài đường. Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Thành phố Nha Trang nói riêng về cơ bản đã được kiểm soát.
Cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan, lơ là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tăng cường tuần tra phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật kết hợp với tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch của đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Là rất cần thiết, vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự, vừa góp phần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong nhân dân.
Ubnd tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn về việc thực hiện các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, bắt đầu thực hiện từ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 10.
Ubnd tỉnh Bình Dương quy định việc mở cửa các hoạt động và lưu thông theo vùng cấp độ dịch.
Gồm cấp 1 màu xanh nguy cơ thấp, cấp 2 màu vàng nguy cơ trung bình, cấp 3 màu cam nguy cơ cao và cấp 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.
Đối với các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất, doanh nghiệp được mở cửa trở lại hoạt động ở tất cả các vùng.
Nhưng phải xây dựng kế hoạch hoạt động kèm theo phương án phòng chống dịch và tự chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Việc kinh doanh nhà hàng quán ăn được hoạt động bình thường, phục vụ tại chỗ ở các vùng cấp độ 1.
Tuy nhiên, tất cả các vùng khi mở bán đều phải đảm bảo 5K, triển khai các biện pháp phòng dịch như hạn chế số lượng người bán mua cùng một thời điểm.
Quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm. Ở vùng cấp độ 4 chỉ cho phép bán mang đi, giao hàng hoặc hạn chế số lượng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Tuấn Thanh 17 năm tù.
Trần Hải Nam 11 năm tù, Hồ Phước Đại 7 năm tù cùng về tội giết người và Nguyễn Vũ Linh 1 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2021, Thanh và Linh cùng nhóm bạn uống bia tại quán nhậu Quốc Huy thuộc ấp Phú Hòa.
Xã Bình Hòa, huyện Châu Thành thì đã xảy ra cự cãi với Nguyễn Văn Khánh sinh năm hai nghìn.
Chú tại huyện Châu Thành. Linh cầm chai bia đập vào đầu Khánh và được mọi người can ngăn.
Sau đó Thanh gọi điện cho Nam và vài người khác mang theo hung khí đến quán bia.
Và tại đây Thanh dùng mũ bảo hiểm và thanh sắt đánh Khánh, Nam dùng dao bấm đâm vào Khánh nhiều nhát.
Còn Đại cầm dao tự chế chém vào lưng khiến cho nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo và người đại diện hợp pháp của các bị cáo.
Có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 149 triệu đồng. Bằng các biện

Và trên người của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ 40 bộ lắc bầu cua cùng số tiền gần 14 triệu đồng.
Theo khai nhận ban đầu, số đối tượng tham gia chủ yếu là người cùng địa phương tại huyện Trần Văn Thời và huyện Cái Nước.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, cũng tại khoảnh đất trống thuộc ấp Đường Danh, xã Khánh Hải.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời kết hợp cùng lực lượng địa phương.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền, tăng vật tạm giữ gồm 3 con gà, 2 cặp cựa, số tiền 12 triệu đồng.
Hai vụ việc hiện đang được xử lý.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều tỉnh thành miền Trung đang xuất hiện mưa dồn dập trong những ngày trở lại đây.
Tại Quảng Nam, mưa lớn liên tục từ đêm ngày hôm qua 22 tháng 10 cho đến sáng ngày hôm nay đã gây ngập lụt tại nhiều nơi.
Tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn nước tràn qua một số khu vực.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã cắt cử lực lượng để hướng dẫn điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông.
Tại km 988 quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Phú Ninh, khu vực ngã ba xuống khu công nghiệp Tam Thăng.
Lưu lượng nước từ các sông thượng nguồn đổ về cùng với mưa lớn đã khiến nước tràn qua quốc lộ, có điểm ngập sâu gần 1 mét.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí hai tổ công tác.
Gồm 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận điều tiết hướng dẫn phân luồng giao thông để các phương tiện đi lại an toàn.
Ngoài ra cũng huy động một xe tải nâng chở phương tiện xe máy qua điểm ngập sâu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã cử cán bộ chiến sĩ khảo sát toàn tuyến.
Kịp thời điều tiết hướng dẫn giao thông an toàn cho người, phương tiện di chuyển trên các tuyến giao thông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
kết hợp với hoạt động giao thông
Hoạt động của đới gió đông trên cao, cho nên từ sáng sớm ngày hôm nay cho đến ngày 25 tháng 10.
Khu vực từ Quảng Trị đến Phú Yên xảy ra mưa to đến rất to và rông với lượng mưa.
Tại Thừa Thiên Huế đến Bình Định mưa từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 450 mm.
Quảng Trị, Phú Yên, Con Tum từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ ngày hôm nay cho đến ngày 26 tháng 10, trên các sông từ Quảng Trị đến.
Bình Định và Con Tum có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bồ Thừa Thiên Huế, sông Vu Gia Quảng Nam và các sông ở Quảng Ngãi.
Lên mức báo động 2 đến báo động 3, có sông trên báo động 3.
Sông Hương Thừa Thiên Huế và sông Thu Bồn Quảng Nam lên mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông chính ở Quảng Trị, Bình Định và Kon Tum lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định và Con Tum.
Theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Người dân nên hết sức cảnh giác, quan sát kỹ các hiện tượng biến động lạ về địa chất.
Nhanh chóng di chuyển khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với.
Tiểu mục Sức khỏe 365 sau một ít phút.